Nhân kỷ niệm Ngày Quốc tế Người Khuyết tật ngày 3 tháng 12, Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ mồ côi Việt Nam.
Cùng Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức chương trình Thương về miền Trung.
Trao tặng 40 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng, 100 chiếc xe đạp, 1,7 triệu đồng một chiếc.
Cho các em học sinh khuyết tật, trẻ em mồ côi nghèo, hoàn cảnh khó khăn tại các xã, thị trấn trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Với mong muốn tiếp thêm động lực cho các em học sinh kém may mắn được hòa nhập cộng đồng, vươn lên trong học tập, hạn chế tình trạng bỏ học.
Dịp này, Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Thừa Thiên Huế còn đi thăm và tặng 85 triệu cho 16 gia đình thuộc hộ nghèo.
Hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Phú Lộc, mỗi suất trị giá từ 5 đến 10 triệu đồng.
Tổng kinh phí tổ chức chương trình Thương về miền Trung lần này là 295 triệu đồng.